Hà Nội thì đang ở thời điểm đẹp nhất trong năm với rất nhiều gam màu thiên nhiên rất đặc sắc.
Đó là những khoảnh khắc thu Hà Nội đặc biệt vào những đợt giao mùa.
Chia sẻ trên mạng xã hội thì không ít ý kiến cư dân mạng đã chia sẻ niềm yêu thích khi Hà Nội vào thu.
Với sự bình yên và có thể nói là rất lãng mạn, chị Mỹ Hạnh ạ.
Những hình ảnh rất đẹp về mùa thu Hà Nội cũng đã trở thành niềm cảm hứng.
Để rất nhiều cư dân mạng có được những bức ảnh kỷ niệm, sáng tác những bài thơ, câu hát.
Và trong khung cảnh thơ mộng ấy thì nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đã có chung quan điểm rằng.
Nhịp sống tất bật và hối hả của thường ngày dường như là đang chậm lại.
Và chúng ta hãy cùng đến với những cảm xúc, những cảm nhận trong khúc giao mùa Hà Nội trong cư dân mạng ngày hôm nay.
Hình ảnh một Hà Nội trong sáng sớm mùa thu khi được chia sẻ trên mạng xã hội.
Ngay lập tức đã nhận được hàng nghìn lượt like, share từ cư dân mạng.
Không còn sự ồn ào, vội vã, là một Hà Nội mang nét đẹp bình dị và cổ kính.
Tìm kiếm trên các trang cá nhân của người dùng mạng xã hội.
Không khó để bắt gặp những góc nhìn, cảm nhận thời tiết thu của Hà Nội rất độc đáo.
Một sáng mùa thu.
Hà Nội, một trong những điều đẹp đẽ nhất trên đời.
Hà Nội bắt đầu vào mùa lãng mạn rồi đấy.
Thế bạn đã tìm được ai cùng mình dạo phố ngắm thu Hà Nội chưa?
Thu về Hà Nội thay áo mới, lãng mạn hơn, mộng mơ hơn và cũng dịu dàng hơn.
Hà Nội đẹp nhất về thu, bất kể góc nào cũng đẹp vào thời gian này.
Cảm nhận từng giây phút đó với cảm giác se se lạnh thấy bình an quá.
Những lời ca trong tác phẩm âm nhạc.
Nhớ mùa thu Hà Nội của cố nhạc sĩ Trịnh Công Sơn.
Hiện đang trở thành hot trend, được rất nhiều cư dân mạng yêu thích và lồng ghép.
Trong những clip được chia sẻ trên mạng xã hội.
Rất nhiều các địa điểm check-in khiến nhiều cư dân mạng phải thốt lên rằng.
Đẹp quên lối về của mùa thu Hà Nội.
Đó là trên những con phố với mùi hoa sữa thoảng hương.
Bên những chiếc xe chở đầy hoa hay những hàng cây đang dần thay lá.
Đâu đó trên phố là gánh hàng hoa rực rỡ ngược xuôi.
Là gánh cốm xanh non bọc trong lá sen biếc.
Quả hồng chín mọng, những món ngon đặc sản mà chỉ duy nhất Hà Nội mới có.
Không ít bạn trẻ đã chia sẻ kỷ niệm về những chuyến du lịch ngắn quanh Hà Nội trong tiết trời thu.
Không quá ồn ào mà cũng chẳng đìu hiu vắng vẻ.
Mang đến cảm giác nhịp sống thủ đô lắng đọng trong những ngày này.
Với không ít cư dân mạng.
Khi nhắc đến mùa thu Hà Nội còn là nỗi nhớ về chốn bình yên.
Hồi tưởng kỷ niệm một thời hoa niên thơ mộng.
Tôi yêu Hà Nội.
Dù tôi ra Hà Nội có một lần.
Nhưng không hiểu sao lại có cảm giác rất thân quen và muốn quay lại thăm.
5 năm thời sinh viên đã qua từ lâu.
Nhưng những kỷ niệm về mùa thu, mùa xuân Hà Nội không bao giờ quên được.
Xa Hà Nội 18 năm chưa một lần quay về.
Vào mùa thu.
Nhớ da diết những cơn gió nhẹ nhẹ.
Lá vàng bay ngập lối vào những buổi sáng mùa thu.
Mùi phở thơm nức bốc lên.
Khi đi ngược gió.
Thì hít hà thoải mái lắm.
Theo trend mùa thu Hà Nội.
Bắt nhịp xu hướng.
Một số bạn trẻ ở một số tỉnh thành.
Đã đầu tư xe hoa cùng các dịch vụ phụ kiện.
Để tạo nên đặc sản mùa thu Hà Nội.
Xuất hiện trên nhiều tỉnh thành.
Đó là trào lưu check-in.
Cùng xe hoa chở đầy.
Mùa thu Hà Nội.
Ngay tại thành phố Huế mộng mơ.
Hay tại Thanh Hóa.
Nhiều bạn trẻ cũng rất háo hức chụp hình.
Check-in cảnh mùa thu Hà Nội.
Phiên bản Thanh Hóa.
Ở Lào Cai, những bức ảnh đẹp về mùa thu sắc màu.
Tại thành phố Biên Cương.
Trong khoảnh khắc giao mùa.
Cũng đã liên tục được nhiều cư dân mạng chia sẻ.
Mùa thu Hà Nội đã về tới Phù Cát rồi.
Nhìn xe hoa thấy cảm giác nhẹ nhàng.
Không biết anh em Quy Nhơn.
Đã có xe hoa như này chưa?
Mang mùa thu Hà Nội.
Về với Bù Đốp thôi nhá.
Mùa thu Hà Nội mà không phải đi đâu xa.
Sáng giờ lướt Facebook.
Thấy toàn mùa thu Hà Nội.
Tưởng friend mình chạy ra Hà Nội luôn chứ.
Đợi lịch nghỉ lễ mùng 2 tháng.
Phải ra check-in với trend Hà Nội thôi.
Chơi Hà Nội vào thu.
Đang tạo nên.
Một bức tranh đa chiều sống động.
Khi đi qua từng con phố.
Hãy chia sẻ với chúng tôi.
Những bức ảnh, câu chuyện.
Và cảm nhận về một Hà Nội trong bạn.
Trên trang fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.